Hà Nội là của tôi, của bạn, của chúng ta.
Tôi yêu Hà Nội, bạn yêu Hà Nội, chúng ta cùng yêu Hà Nội.
Hà Nội trong tôi là góc phố, hàng cây của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Thế còn Hà Nội trong bạn thì sao?
Một dấu hỏi dành chỗ cho sự nối tiếp.
Hãy điền vào dấu ba chấm kia một tình yêu Hà Nội của riêng bạn thôi.
Và tôi tin rằng Hà Nội của tôi sẽ là một câu kết đậm nét cho bất cứ câu trả lời nào.
Chính vì thế, chúng tôi lấy tên Mai Hà Nội đặt cho tên câu lạc bộ của mình. Bạn sẽ bắt đầu một ngày mới như thế nào? Dậy sớm, vội vã chuẩn bị đi làm, rồi hòa mình vào dòng chảy cuộc sống hối hả. Và cứ như vậy, luôn bận bịu với những lo toan.
Nhưng chắc hẳn một lúc nào đó bạn sẽ lạc về miền ký ức xa xăm với bao kỷ niệm của tuổi thơ.
Miền ký ức đó có thể là miền quê bát ngát với những cánh diều no gió, tiếng nô đùa của bạn bè.
Cùng những trò chơi dân gian quen thuộc như chơi chuyền, bắn bi, bịt mắt bắt dê, ô ăn quan.
Những trò chơi của tuổi thần tiên mơ mộng ấy đã ăn sâu trong trí nhớ, trở thành những kỷ niệm không thể phai mờ.
Và trên con phố đi bộ Hà Nội, người ta lại có thể tìm được những tấm vé về tuổi thơ của mình qua những trò chơi mà câu lạc bộ Mai Hà Nội tổ chức. Nhiệm vụ của mình là cứ vào mỗi cuối tuần thì chúng mình sẽ tụ tập các bạn đến đây và tổ chức.
Hoạt động trò chơi dân gian như các bạn có thể thấy là ô ăn quan, nhảy dây, nhảy sạp, cá kheo, tức là các cái hoạt động trò chơi dân gian cho các bạn đi trên phố đi bộ. Mình cảm thấy là từ khi có khu trò chơi dân gian, phố đi bộ thực sự là vui và nhộn nhịp hơn rất là nhiều.
Thay vì mọi người chỉ đi và chụp ảnh cho riêng mình thì mọi người có một không gian để cùng ngồi lại với nhau, kể cả là người lạ.
Và cùng nhau chơi những cái trò chơi rất là không phải là công nghệ nữa, nó rất là dân dã.
Và mình cảm thấy có cái niềm vui mà Hà Nội ngày thường không có.
Cuối tuần nào cũng vậy, các thành viên của câu lạc bộ Mai Hà Nội lại bắt đầu với công việc quen thuộc.
Mang những trò chơi dân gian trẻ em đến với phố đi bộ.
Trừ những ngày mưa bão, cuối tuần nào.
Họ cũng tổ chức các trò chơi trong khung giờ từ 9 giờ đến 11 giờ 30, từ 15 giờ 30 đến 18 giờ và từ 19 giờ đến 22 giờ.
Thưa quý vị, kể từ khi được đưa vào hoạt động thì phố đi bộ đã trở thành một địa điểm vui chơi giải trí được người dân thủ đô vô cùng ưa thích.
Và nếu như quý vị để ý kỹ thì ở đây còn xuất hiện cả những trò chơi dân gian như là nhảy dây, ô ăn quan hay là đi cà kheo.
Và chúng được tổ chức bởi những người trẻ có chung một cái tên là.
Và ngày hôm nay, trong chương trình này, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về câu chuyện của những người trẻ có tình yêu với văn hóa truyền thống, tình yêu với Hà Nội.
Mai Hà Nội được thành lập vào năm 2006, là một trong những câu lạc bộ đầu tiên hướng đến giới trẻ với những hoạt động chuyên sâu về lịch sử, văn hóa Hà Nội.
Từ khi thành lập, câu lạc bộ này đã thực hiện rất nhiều dự án mang tính chất cộng đồng.
Trong đó có thể kể đến dự án Thư viện Thông tin trực tuyến về Hà Nội.
Đề án dây leo tạo không gian xanh, giảm phát thải khí nhà kính trong giao thông.
Chương trình Em tập làm nghệ nhân với mục đích góp phần quảng bá hình ảnh đẹp của các làng nghề truyền thống.
Dự án Việt Nam ký ức qua những hình ảnh với mục đích sưu tầm, lưu giữ và chia sẻ những giá trị văn hóa, lịch sử vô giá đang dần bị mai một qua những bức ảnh.
Cũ trong chính mỗi cá nhân, mỗi gia đình.
Và gần đây là chương trình Ký ức tuổi thơ tôi với không gian trải nghiệm, trò chơi, đồ chơi dân gian trên phố đi bộ Hà Nội.
Dù thực hiện rất nhiều dự án khác nhau, nhưng mục đích của các thành viên trong câu lạc bộ MICE Hà Nội.
Luôn là phát động và thực hiện các chương trình liên quan đến việc gìn giữ và phát triển những giá trị, nét đẹp văn hóa của Hà Nội.
Giúp cho cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ, hiểu rõ hơn về mảnh đất ngàn năm văn hiến này.
Thưa quý vị, Mai Hà Nội, một tổ chức tập hợp những bạn trẻ yêu Hà Nội, yêu giá trị văn hóa truyền thống, và ngày hôm nay hãy cùng chúng tôi trò chuyện với một trong số họ để tìm hiểu xem tình yêu của họ với Hà Nội như thế nào. Đầu tiên xin chào Giang và cảm ơn bạn Giang đã đến đây ngày hôm nay. Vậy thì câu hỏi đầu tiên dành cho Giang là tại sao bạn lại biết đến
Và bạn tham gia vào Mai Hà Nội như thế nào? Khi mình tham gia thì mình biết được là Mai Hà Nội đã thành lập được khoảng 12 năm rồi.
Lúc đầu thì chỉ là các bạn trẻ yêu Hà Nội.
Rồi các bạn ấy đến với nhau và tạo nên một cái không gian giao lưu văn hóa.
Rồi khi mà có phố đi bộ, khi mà Hà Nội mình bắt đầu mở ra phố đi bộ.
Thì Mai Hà Nội đã tổ chức các trò chơi dân gian ở trên đó.
Để cho tất cả mọi người có thể đến tham gia.
Vậy bây giờ mình muốn hỏi là Ma Hà Nội thì có khoảng bao nhiêu thành viên?
Và các bạn đã phân chia nhân sự như thế nào?
Để có thể tổ chức được hàng tuần liên tục những trò chơi dân gian trên phố đi bộ?
Về thành viên của Mai Hà Nội thì đang có khoảng 50 người.
Đó là đấy là thành viên chính thức.
Còn ngoài ra thì bọn mình còn có rất là nhiều các tình nguyện viên nữa.
Khoảng mấy trăm tình nguyện viên trên phố đi bộ.
Bọn mình hàng tuần bọn mình sẽ có một cái bản danh sách để cho các bạn đăng ký ca hoạt động.
Bởi vì là không thể là mấy trăm người đều đổ lên phố.
Cùng một lúc đúng không?
Thì sẽ có người này người kia.
Lúc mà người này bận thì sẽ có người khác đi vào cái ca đó.
Cho nên là bọn mình luôn luôn duy trì một cái lượng tình nguyện viên nhất định.
Để duy trì các trò chơi. Thì.
Trước khi tổ chức thì nhân sự sẽ phân chia nhiệm vụ.
Cho các tình nguyện viên để xem bạn nào là tổ chức trò nào.
Vậy mình biết là để có thể tổ chức được các hoạt động tập thể.
Cũng như là trò chơi nhân gian như mà Hà Nội tới trên phố đi bộ.
Thì không phải là dễ dàng.
Vậy thì các bạn đã xin cấp phép hay là bắt đầu như thế nào?
Để được tổ chức ở đây.
Từ lúc mới bắt đầu thì bọn mình có xin phép ở trên quận.
Và từ đó về sau cho đến bây giờ.
Thì càng ngày bọn mình càng phải chuyên nghiệp hơn. Để.
Để tiếp tục được cấp cái phép đó.
Thì là bọn mình luôn có sẵn một cái bản kế hoạch.
Và gửi lên trên quận để đề xuất.
Và người ta sẽ duyệt qua cái bản kế hoạch đó.
Tức là ví dụ như buổi chiều chủ nhật tuần này.
Sẽ làm những trò gì chẳng hạn thì bọn mình đều có hết.
Ở trong bản kế hoạch đấy.
Vậy khi mà.
Đưa những trò chơi dân gian lên phố đi bộ.
Thì không cộng đồng cũng như là mọi người đón nhận ra sao?
Đương nhiên, cái gì mới thì người ta cũng cảm thấy rụt rè.
Người ta cũng cảm thấy gọi là chưa quen ý.
Thì những cái các bậc phụ huynh thì người ta.
Trước khi cho con vào chơi thì người ta cũng e ngại.
Người ta cũng rụt rè, người ta hỏi là.
Em ơi, các trò này có mất tiền không?
Rồi người ta cũng gọi là rất là cân nhắc.
Thế nhưng mà sau khi mà biết là bọn mình tổ chức.
Những cái trò này hoàn toàn là miễn phí.
Cho tất cả người chơi thì người ta cũng vào chơi nhiều.
Còn đối với các em nhỏ thì các em ấy cũng.
Hầu hết là các em ấy chưa bao giờ được chơi các trò này.
Bởi vì các em ấy thường ở nhà chơi với các điện thoại thông minh.
Hoặc là các máy tính thì các em ấy cũng không biết nhiều.
Thì để khắc phục được điều này thì chính các bậc phụ huynh đã.
Đã giúp chúng mình rất là nhiều.
Trong cái việc mà dạy các em ấy chơi.
Và hướng dẫn các em ấy làm quen với các trò chơi này.
Chỉ với một khoảng sân nho nhỏ.
Và những viên sỏi, gạch, đá.
Là các em nhỏ đã có thể vui chơi.
Và khi trò chơi này được mang đến con phố đi bộ.
Thì nhiều người như anh Cường.
Đã như trở lại với ký ức tuổi thơ của mình.
Từ ngày có phố đi bộ đây.
Thì mình cũng thường xuyên đưa gia đình đến đây.
Không cứ ban ngày cả tối thì đi vào phố cổ.
Thì thực ra ở đây nó có.
Không gian.
Nó cũng tạo điều kiện.
Ở đây là cho cả các thế hệ, các thế hệ khác nhau.
Thế mà mình như sống lại cái tuổi thơ của mình.
Cũng như bây giờ là cho con của các cháu.
Lên để nó biết được ngày xưa.
Cha anh nó chơi như thế nào.
Bé là toàn ngồi vẽ ra để chơi.
Đi học về là chỉ có bò ra mà chơi như thế này.
Hôm nay đầu tiên là hướng dẫn cho con gái.
Biết chơi cái trò này chứ.
Lên đây thì có rất nhiều trò chơi.
Cho các con có thể chơi.
Và mình cũng nhớ.
Lại được tuổi thơ mình chơi.
Những cái trò chơi này.
Bây giờ nhờ may mà đã lâu lắm rồi.
Không được chơi cái trò này.
Bây giờ lên Hồ Gươm lại có.
Những cái trò chơi dân gian ngày xưa này.
Cho con gái trải nghiệm cùng.
Thấy rất là vui, rất hào hứng chơi cùng con.
Cái trò chơi này rất là bổ ích.
Để cho trẻ em bây giờ biết được.
Những trò chơi dân gian ngày xưa.
Chứ ngày xưa còn nhỏ nhỏ thì như tuổi của tôi.
Thì chỉ chơi mấy trò chơi này, banh đũa.
Nhưng bây giờ ở Sài Gòn.
Hay là đi bất cứ nơi nào.
Rất là hiếm thấy những cái trò chơi nhân gian như thế này.
Trò chơi này là để cho trẻ con.
Có tuổi thơ nè, tuổi thơ đúng đúng tuổi luôn.
Không phải là vào.
iPad hay iPhone để chơi.
Đây là lần đầu tiên tôi thử trò chơi này đấy.
Một trò chơi truyền thống.
Của trẻ em Việt Nam nên bạn nào cũng hào hứng.
Và đầy phấn khích. Những trò chơi dân gian.
Như thế này thực sự là một điểm nhấn.
Rất khác biệt giữa khung cảnh ồn ào.
Náo nhiệt của Hà Nội.
Những trò chơi.
Như một tấm vé về tuổi thơ.
Khiến bao người xúc động.
Ai cũng hào hứng tham gia.
Và nở những nụ cười thích thú.
Có lẽ đó cũng chính là niềm vui.
Cho những người mang những trò chơi này.
Đến với tuyến phố đi bộ.
Nhưng mà mình biết là hẳn là khi mà.
Tổ chức hoạt động tập thể hay là tình nguyện như vậy thì.
Cũng sẽ có những ý kiến trái chiều các bạn đã gặp.
Phải những trường hợp như vậy chưa?
Ở trên phố đi bộ.
Thì là một không gian mở.
Và tất cả mọi người đều có thể đến đấy.
Cho nên là không thể tránh khỏi được những.
Những người mà quá khích, hơi bị quá khích. Đó thì.
Ví dụ như là trong một lần mình tổ chức.
Cuộc thi trò chơi dân gian mà có thưởng chẳng hạn.
Những người thắng cuộc sẽ được thưởng.
Thế nhưng mà cũng có những người mà bốc thăm phần thưởng.
Lại không bốc phải cái phần quà mà mình mong muốn.
Thì người ta có cái thái độ rất là không hợp tác.
Và người ta cáu gắt, người ta bực tức.
Thì điều đấy cũng cũng là đơn giản thôi.
Tức là bọn mình làm những cái việc này hoàn toàn là miễn phí.
Nhưng mà cũng có một vài người người ta không hiểu được.
Cái giá trị văn hóa bọn mình mang lại.
Mà người ta coi đó là điều đương nhiên.
Vậy trong quá trình tổ chức này.
Thì mình biết được rằng là muốn duy trì được cũng như là phát triển.
Thì mình luôn luôn cần có nguồn lực tài chính.
Để có thể duy trì đội nhóm cũng như là trang trải các chi phí khác.
Vậy thì các bạn đã làm thế nào để có được chi phí?
Cho Mai Hà Nội có thể duy trì được hoạt động.
Để duy trì khu trò chơi dân gian của bọn mình.
Thì là bọn mình hàng tuần.
Khi mà bên cạnh các khu trò chơi dân gian.
Bọn mình có đặt một cái thùng quyên góp.
Để cho mọi người chơi xong thì mọi người quyên góp vào đấy.
Cái số tiền của nó thì không lớn đâu.
Tức là mỗi lần nó cũng chỉ tầm 5.000, 10.000, 1-2 nghìn thôi.
Thế nhưng mà nhiều người chơi, nhiều người cảm thấy thích thú.
Thì mọi người sẽ đóng góp cho bọn mình.
Như thế bọn mình sẽ có nhiều hơn.
Còn về các sự kiện thì để tổ chức được.
Thì bọn mình có xin tài trợ của các doanh nghiệp, các công ty khác.
Người ta sẽ hỗ trợ tổ chức cho mình.
Người ta sẽ tài trợ cho mình.
Câu hỏi cuối cùng mình muốn dành cho bạn đó là.
Trong hơn một năm vừa qua thì bạn đã tham gia Hà Nội.
Tổ chức rất là nhiều trò chơi dân gian.
Trong rất nhiều buổi tối trên phố đi bộ.
Thì bạn đã nhận được điều gì?
Và bạn mong muốn là những điều đó được duy trì và phát triển ra sao?
Về bản thân mình thì cái mà mình nhận được.
Thì đó là mình nhận được tình cảm của tất cả mọi người trong câu lạc bộ.
Đầu tiên thì mình chỉ là một tình nguyện viên.
Xong rồi bây giờ mình lên làm trưởng ban hoạt động xã hội.
Để trải qua một cái quá trình một năm đấy.
Thì mình được mọi người giúp sức rất là nhiều.
Tham gia với mọi người thì rất là vui.
Và mình nhận được tình cảm của sự yêu quý của mọi người.
Một lần nữa thì cảm ơn bạn vì cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Cũng như là những chia sẻ của bạn.
Và xin chúc bạn cũng như là Mai Hà Nội sẽ tiếp tục duy trì, phát huy.
Để đưa được tình yêu Hà Nội của mình đến với mọi người.
Và đưa được những giá trị truyền thống đến với tất cả.
Những khách du lịch đến với Việt Nam.
Nói về động lực đã thúc đẩy để Ma Hà Nội.
Có thể thực hiện tốt các dự án liên quan đến văn hóa.
một cách tâm huyết như vậy.
Vì với họ, niềm vui lớn nhất.
Chính là thấy tất cả mọi người.
Cùng chơi các trò chơi dân gian thật vui vẻ.
Được sống lại với ký ức tuổi thơ của chính mình.
Không phân biệt tuổi tác.
Họ tham gia hoạt động cộng đồng với ý nghĩ.
Còn nhiều điều quan trọng hơn lợi ích vật chất.
Vui vì nó thực sự mang lại giá trị tinh thần.
Khôi phục lại những giá trị văn hóa cũ.
Đó là thứ mà nhiều bạn trẻ khác trong Ma Hà Nội.
Đang nỗ lực tìm kiếm và hết sức trân trọng.
Sau những thành công bước đầu.
Với những dự án giữ gìn và bảo tồn các giá trị văn hóa.
Được cộng đồng cũng như các nhà quản lý văn hóa đánh giá cao.
Câu lạc bộ Ma Hà Nội vẫn đang cố gắng không ngừng.
Để giữ gìn nét đẹp truyền thống văn hóa.
Không chỉ trong các trò chơi dân gian.
Mà còn thông qua nhiều dự án khác.
Nhằm giúp giới trẻ có thể hiểu rõ hơn về lịch sử.
Về văn hóa của Hà Nội.
Cũng như các giá trị văn hóa truyền thống.
Của ông cha ta đang dần bị mai một.
Thưa quý vị, Mai Hà Nội, nhóm bạn trẻ yêu Hà Nội.
Yêu giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và họ đang từng ngày, từng giờ phát huy.
Những giá trị văn hóa truyền thống đó.
Để có thể truyền tải được những giá trị này.
Đến với mọi người và đến với cả những du khách quốc tế.
Và hy vọng rằng mỗi chúng ta sau khi xem.
trong chương trình ngày hôm nay
Cũng sẽ cảm nhận giống như chúng tôi.
Thêm yêu Hà Nội, thêm yêu những giá trị.
văn hóa truyền thống của dân tộc việt nam